Tối ngày 9 tháng 10 tại cảng cá Lạch Quen, xã Quỳnh Thuận, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Đã xảy ra một vụ cháy 4 tàu cá, ước tính thiệt hại lên tới hàng chục tỷ đồng.
Thông tin ban đầu khoảng 20 h 30 phút tối cùng ngày, một tàu cá đang đậu ở cảng cá Lạch Quen.
Thì bất ngờ bốc cháy dữ dội và sau đó nhanh chóng lan sang ba tàu bên cạnh.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã điều động hai xe chữa cháy cùng hàng chục chiến sĩ.
Có mặt tại hiện trường để dập tắt đám cháy.
Tuy nhiên do tàu bằng gỗ có nhiều vật dụng dễ cháy và lượng dầu nhiều.
Nên công tác chữa cháy gặp nhiều khó khăn.
Hiện đơn vị chức năng đang tiến hành điều tra làm rõ nguyên nhân.